Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết, khu vực Tây Bắc Bộ từ đêm ngày 30 tháng 9 đến ngày mùng 2 tháng 10 có mưa vài nơi, sáng sớm có nơi có sương mù, ngày nắng.
Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 10, mưa rào rải rác và có nơi có dông. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Phía Đông Bắc Bộ, từ ngày 30 tháng 9 đến ngày mùng 6 tháng 10, mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Riêng khu vực vùng núi có mưa rào rải rác và có nơi có dông. Khu vực đồng bằng và ven biển có mưa, mưa rào rải rác. Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Thủ đô Hà Nội từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 6 tháng 10 có mưa, mưa rào rải rác. Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, từ đêm ngày 30 tháng 9 đến ngày mùng 6 tháng 10 có mưa rào và dông vài nơi, ngày nắng.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Khu vực Nam Bộ, từ đêm ngày 30 tháng 9 đến ngày 6 tháng 10 có mưa rào và rông vài nơi, trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh.